Thị trường Tết Nguyên đán năm nay, bên cạnh cung cấp cho các chợ truyền thống nhiều mặt hàng thế mạnh của huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp như rau củ quả an toàn, khô mắm, hàng thủ công mỹ nghệ được sản xuất theo các đơn hàng trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm này không khí sản xuất ở các cơ sở nhộn nhịp hẳn lên, công suất gấp từ 3 đến 4 lần ngày thường.
Với số lượng tháng cao điểm từ 3 đến 5 tấn khô, ngoài cung cấp các đơn hàng, hiện cơ sở cá khô Tiến Phương đã cung cấp cho hệ thống cửa hàng Visan thành phố Hồ Chí Minh với một quy trình khép kín từ nguyên liệu, máy móc đến thành phẩm các loại khô, cá lóc, cá tra, cá sặc, cá kết và cá lăn.
Thì ngoài những cái đơn hàng bình thường cho các đại lý, các nhà phân phối, thì trong dịp Tết thì đặc biệt có những cái đơn hàng đặc biệt của những cái công ty, những cái doanh nghiệp, những cái cơ quan chức năng để mua để làm quà cho khách hàng.
Và cho đối tác. Thì ngoài ngoài ra thì khách hàng của tiêu dùng của cơ sở cũng trong dịp Tết cũng tăng tăng cao. Cơ sở cũng đã trang bị đầy đủ các cái máy móc cần thiết để sản xuất con khô nó đạt cái sản phẩm là chất lượng và cái an toàn vệ sinh thực phẩm.
Mùa Tết năm nay cũng là thời điểm nhiều du khách tìm đến tham quan. Bên cạnh tăng số lượng sản xuất, người dân dệt choàng xã Long Khánh A, huyện Hồng Ngự còn hứa hẹn tung ra thị trường nhiều sản phẩm mới lạ hơn.
Thì ngày nay mình mới cải.
Tiến lấy cái mẫu mã như là mấy khăn tròn để mà du lịch, đó là thắt tour rồi đó, để mình phát triển theo kịp thị trường.
Mình cải tiến thêm cái mẫu mã như là khăn cô tông này là mình cho thêu đặc biệt hơn là mình cho nó thêu một số con xíu rồi sen sen lên cái khăn để là cho nó nổi trội.
Với sự chủ động sản xuất ngay từ rất sớm, nhiều cơ sở làng nghề hứa hẹn sẽ bảo đảm số lượng cũng như chất lượng, mẫu mã cho sản phẩm.
đáp ứng nhu cầu thị trường.
Tết Nguyên đán năm 2020.